Trận đấu giữa đội tuyển Indonesia và đội tuyển Việt Nam sẽ diễn ra vào lúc 18 h 30 phút chiều nay trên sân vận động Capital One Wanya Dipa, thành phố Bali.
Đây là trận đấu có ý nghĩa vô cùng quan trọng với thầy trò huấn luyện viên McMenemy.
Bởi nếu nhận thêm một trận thua nữa thì cơ hội đi tiếp cũng như là tấm vé dự vòng chung kết ASEAN Cup 2023 sẽ còn rất hẹp.
Bởi vậy thì đội tuyển Indonesia sẽ có đội hình khá mạnh trong trận đấu đón tiếp đội tuyển Việt Nam vào chiều tối ngày hôm nay.
Trong danh sách 24 tuyển thủ đội tuyển Indonesia được công bố chuẩn bị cho trận tiếp đón đội tuyển Việt Nam.
Huấn luyện viên người Scotland Simon McMenemy đã triệu tập đến 5 tuyển thủ nhập tịch.
Gương mặt quen thuộc nhất là Beto Goncalves, chân sút 38 tuổi gốc Brazil.
Những ngoại binh còn lại của đội tuyển Indonesia gồm các tiền đạo Greg Nwokolo gốc Nigeria, Osas Saha Nigeria.
Hai trung vệ Otavio Dutra, Brazil và Victor Igbonefo, Nigeria.
Tiền đạo kỳ cựu.
Irfan Bachdim của đội tuyển Indonesia cũng là con lai khi mẹ của anh là người Hà Lan, còn bố anh gốc Ả Rập.
Hiện tại bảng G vòng loại World Cup 2022, Indonesia đang xếp bét bảng khi đã thua cả 3 trận đầu tiên.
Nên họ quyết tâm sẽ lấy lại niềm tin nơi người hâm mộ bằng mọi giá phải thắng đội tuyển Việt Nam trên đảo Bali vào chiều nay.
Tuy nhiên, đội bóng của chúng ta cũng đang quyết tâm sẽ tiếp đà thăng hoa sau khi vừa thắng đội tuyển Malaysia 1-0 ở Mỹ Đình.
Trong trận đấu mà đối thủ cũng tung ra sân nhiều cầu thủ nhập tịch.